Nhằm tăng cường tìm kiếm các cơ hội kinh doanh xuất khẩu nhãn và sản phẩm nhãn ra thị trường quốc tế.
Trên môi trường trực tuyến, trong hoàn cảnh việc xúc tiến thương mại với nước ngoài gặp nhiều khó khăn.
Vì dịch bệnh COVID-19, hôm nay Bộ Công Thương phối hợp với Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Ubnd các tỉnh Hưng Yên, Sơn La cùng một số cơ quan tổ chức xúc tiến thương mại trong và ngoài nước.
Đã tổ chức hội nghị giao thương trực tuyến quốc tế sản phẩm nhãn Việt Nam năm.
Trên 70 doanh nghiệp, nhà nhập khẩu nông sản từ 8 thị trường xuất khẩu nhãn của Việt Nam.
Ấn Độ, Australia, Hàn Quốc, Hoa Kỳ, Malaysia, Nhật Bản, Singapore và Trung Quốc đã giao dịch trực tuyến.
Với trên 30 nhà vườn, hợp tác xã, doanh nghiệp nhãn đến từ 8 tỉnh thành của Việt Nam là Bến Tre.
Bắc Giang, Bình Dương, Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Hưng Yên, Lạng Sơn và Sơn La.
Trong số này, Trung Quốc là thị trường nhập khẩu nhãn lớn nhất của Việt Nam với sự tham gia của trên 40 thương nhân, nhà nhập khẩu.
Đến từ hai tỉnh giáp với Việt Nam là Vân Nam và Quảng Tây, và các tỉnh thành khác là Thượng Hải, Chiết Giang và Trùng Khánh.
Sơn La và Hưng Yên là hai tỉnh trồng nhãn lớn nhất miền Bắc Việt Nam, chiếm khoảng 30% diện tích nhãn toàn quốc.
Có số lượng nhà vườn doanh nghiệp tham gia đông đảo nhất trong số các doanh nghiệp góp mặt tại hội nghị.
Đây là hội nghị giao thương trực tuyến đầu tiên về sản phẩm nhãn Việt Nam được tổ chức.
Có sự kết nối đồng thời với nhiều thị trường nước ngoài.
Thông qua hội nghị giao thương này, doanh nghiệp Việt Nam và các nhà nhập khẩu nước ngoài sẽ hiểu rõ hơn nhu cầu, năng lực của nhau.
Tiến tới thỏa thuận các cơ hội hợp tác kinh doanh vì lợi ích của các doanh nghiệp, góp phần hỗ trợ doanh nghiệp vượt qua đại dịch.
và xây dựng các chiến lược phát triển kinh doanh bền vững cho sản phẩm nhãn.